Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các đơn vị vận tải hành khách công cộng sẽ tăng 1.350 chuyến xe buýt trên 13 tuyến xe có trợ giá.
Và 4 tuyến không trợ giá để phục vụ người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ.
Thời gian phục vụ lễ là trong 4 ngày, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày hai tháng 5.
Những tuyến xe buýt tăng chuyến hầu hết đều có lộ trình đi lại giữa các bến xe.
Khu du lịch và nối từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương lân cận như Bình Dương, Tây Ninh, Đồng Nai.
Bên cạnh việc tăng chuyến, Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Tp Hcm.
Cũng sẽ giảm hơn 1.500 chuyến xe buýt.
Trên 17 tuyến dự báo sẽ ít có nhu cầu đi lại trong dịp lễ.
Ngưng hoạt động 3 tuyến xe buýt chủ yếu phục vụ sinh viên từ 30 tháng 4 đến hết ngày 2 tháng 5.
Là tuyến 50, tuyến 52 và tuyến 86.